Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các đơn vị đại diện của Bộ Quốc phòng.
Và Bộ Tư lệnh Hải quân đã họp bàn về kế hoạch xây dựng nhà đại đoàn kết các dân tộc Việt Nam.
Trên đảo Đá Tây thuộc quần đảo Trường Sa, đồng thời kêu gọi sự chung tay ủng hộ việc xây dựng.
Với mục tiêu phấn đấu đến hết tháng 8 năm 2018 sẽ vận động được là 50 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, trong tháng 4 tới đây, đoàn của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sẽ tổ chức đi thăm đảo Trường Sa, trong đó lựa chọn những cá nhân tiêu biểu.
Thuộc Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ, Hội Kiều bào Việt Nam ở nước ngoài.
Và một số tổ chức khác tham gia.
Để tìm hiểu cuộc sống của người dân trên đảo, qua đó hiểu được ý nghĩa của nhà đại đoàn kết.
Cũng như nâng cao ý thức, trách nhiệm bảo vệ chủ quyền biển đảo của mỗi công dân Việt Nam.
Công trình nhà đại đoàn kết các dân tộc Việt Nam theo thiết kế sẽ gồm 3 tầng.
Có sảnh ở tầng 1 để đón tiếp các đoàn tham quan, tầng 3 là khu sinh hoạt cộng đồng.
Giao lưu văn nghệ, tổ chức các sự kiện và phải thể hiện được nét văn hóa của Việt Nam.
Bao gồm từ hình dáng thiết kế như trống đồng, có bức tranh gốm hình bản đồ Việt Nam.
Để người tham quan hiểu được về chủ quyền lãnh thổ của đất nước.
Đây là công trình thể hiện ý chí nguyện vọng của người dân trên đảo.
Vừa là nơi tránh bão cho ngư dân nhưng cũng là công trình văn hóa.
Chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.